Ba địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2000.
Công tác giao nhận quân hoàn thành, 100% tân binh hăng hái lên đường sẵn sàng làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay tỉnh Phú Thọ có 2.050 tân binh lên đường nhập ngũ và giao cho 11 đơn vị nhận quân.
Công tác tổ chức được các cấp ủy triển khai đồng bộ.
Công tác giao nhận quân diễn ra an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh, Phú Thọ là tỉnh đứng đầu trong quân khu 2 về số thanh niên lên đường nhập ngũ với 2.050 chiến sĩ.
Trong đó sức khỏe loại 1, loại 2 có 1.695 người, 65 trường hợp là con cán bộ công chức, 95 thanh niên đã tốt nghiệp đại học cao đẳng, trên 80% có độ tuổi từ 18 đến 21.